Thưa quý vị, thời tiết chủ đạo tại Bắc Bộ trong ngày hôm nay thì vẫn là nắng và nóng.
Càng về trưa chiều thì cường độ nắng nóng càng mang đến cảm giác oi bức cùng với mức nhiệt là từ 34 cho tới 36 độ C.
Quý vị nên hạn chế ra ngoài trời trong khoảng thời gian này để tránh bị ảnh hưởng bởi thời tiết bất lợi.
Trong khi đó thì thành phố Hồ Chí Minh nói riêng cũng như là khu vực Tây Nguyên, Nam Bộ nói chung.
Lại là nơi có thời tiết mát mẻ nhất trên cả nước trong ngày hôm nay do mưa đang gia tăng trên khu vực này.
Tuy tiết trời dễ chịu nhưng người dân thành phố mang tên Bác hãy tuân thủ nghiêm các nguyên tắc chống dịch.
Không ra khỏi nhà nếu không có việc cần thiết.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, nắm chắc tay nhau cùng chính quyền thành phố vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Để rồi thành phố Hồ Chí Minh sẽ nhanh chóng khỏe lại, năng động hơn và mạnh mẽ hơn.